Mỗi khi có mưa lớn, đất đá thải trong quá trình khai thác mỏ than Minh Tiến ở xã Na Mao, huyện Đại Từ, Thái Nguyên, từ bãi đổ thải lại trôi xuống và vùi lấp lúa đất canh tác.
Hiện tượng này lặp đi lặp lại nhiều lần, đòi hỏi chính quyền và các cơ quan chức năng ở Thái Nguyên cần có biện pháp kiên quyết hơn đối với các đơn vị khai thác mỏ nhằm đảm bảo an toàn về tài sản và tính mạng của người dân.
Cuối tháng 5 vừa qua, trên địa bàn xã Na Mao đã xảy ra mưa lớn trên diện rộng kéo dài, khiến hàng trăm mét khối đất đá than bùn từ bãi đổ thải của mỏ than Minh Tiến thuộc công ty cổ phần Yên Phước tràn ra ngoài môi trường, xả trực tiếp xuống khu vực chân mỏ, làm hơn 3,5 hecta lúa của bà con bị vùi trong bùn đá. Đây đã là lần thứ ba công ty để xảy ra tình trạng như thế này.
Hướng xử lý của tôi là trong một vài ngày tới đây, khi mà hết mưa, nắng tạnh tôi sẽ xuống kiểm đếm.
Cụ thể cùng với lãnh đạo phòng nông nghiệp với lại của huyện và của xã và các hộ dân để đi kiểm đếm cụ thể từng hộ. Có những hộ năm ngoái tôi đã hỗ trợ cả cái mùa này rồi thì cũng cứ phải kiểm đếm xem thế nào.
Có những hộ thì năm ngoái họ thiệt hại ít, họ không yêu cầu hỗ trợ thì thôi, thì năm nay họ nếu họ bị thì mình lại phải hỗ trợ họ bằng những sản lượng lúa mà theo cái quy định của nhà nước.
Được biết trong năm 2018 và tháng 4 năm hai nghìn mười chín.
Cơ quan chức năng của tỉnh Thái Nguyên đã kiểm tra yêu cầu phải hoàn thiện kè chắn đất, đá thải, các công trình bảo vệ môi trường, nhưng đơn vị khai thác mỏ than Minh Tiến chưa nghiêm túc thực hiện nên đã để xảy ra sự cố đáng tiếc này.